Ngày 27 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định đình chỉ công tác Đại úy Thái Thanh Thương, 34 tuổi, quê Nghệ An.
Đội phó cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Long Thành, Đồng Nai.
Để xác minh làm rõ về nguyên nhân tử vong của anh Vũ Minh Đức, 31 tuổi, quê Ninh Bình, tạm trú Đồng Nai.
Đại úy Thương được xác định là người trực tiếp làm việc với anh Vũ Minh Đức.
Trước đó, vào ngày 22 tháng 3, anh Đức lên trụ sở công an huyện Long Thành làm việc với đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Theo giấy triệu tập, vì có liên quan đến một vụ gây dối trật tự công cộng trên địa bàn huyện vào cuối năm 2019.
Tuy nhiên đến chiều cùng ngày, anh Đức ngất xỉu nên được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Sau đó, được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm để tiếp tục cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau đó khoảng hơn 16 giờ, người nhà nhận được tin báo về tình trạng của anh Đức.
Cơ quan chức năng đã khám nghiệm tử thi đối với anh Đức.
Công an tỉnh Đồng Nai cũng ra quyết định trưng cầu Viện Pháp y Quốc gia giám định nguyên nhân chết của anh Đức.
Theo giấy báo tử của Bệnh viện Chợ Giấy, nguyên nhân anh Đức tử vong là do hôn mê sau ngưng hô hấp tuần hoàn.
Theo dõi tổn thương não sau ngưng tim, suy thận cấp, tổn thương thận cấp, suy gan cấp, tổn thương gan cấp, tổn thương phần mềm đùi phải trái.
Trước đó tại Cà Mau, một bị cáo cũng đã tự tử sau khi tòa phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo.
Thông tin trên các cơ quan báo chí, ông Lê Minh Dùm, anh ruột của bị cáo Lê Minh Lĩnh, 33 tuổi, ngụ xã Lương Thế Trân, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã thông tin.
Lỉnh uống thuốc tự tử ngay sau khi nghe hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau tuyên y án sơ thẩm.
Lê Minh Lĩnh là một trong năm bị cáo trong vụ án cố ý gây thương tích, bị tòa sơ thẩm tuyên phạt 30 tháng tù.
Cho rằng mình bị oan, Lỉnh kháng cáo.
Ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau xét xử phúc thẩm và đến sáng ngày 20 tháng 3 tuyên án.
Ngay sau khi nghe tuyên án, Lỉnh đang tại ngoại cho ngày chấp hành án ra về.
Tuy nhiên, đến hơn 10 giờ cùng ngày, Linh gửi thư tuyệt mệnh và đoạn clip dài 2 phút 54 giây cho luật sư của mình ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trong clip, Lỉnh nói lời vĩnh biệt với người thân, căn dặn mọi người cố gắng lo cho ba đứa con thơ của mình.
Linh gửi lời xin lỗi mẹ và nói rằng kiếp sau vẫn sẽ là con của mẹ.
Trong thư cũng như lời nói trong clip, Lỉnh cho rằng mình bị oan nhưng hai cấp sơ thẩm, phúc thẩm không nhìn thấy sự oan ức đó.
Lình khẳng định bản thân không có đánh nhau trong cuộc ẩu đả.
Theo cáo trạng, chiều ngày 21 tháng 3 năm 2022, Lĩnh đến quán cà phê gần nhà uống nước và trò chuyện với bốn người.
Gồm Trần Duy Phương, Phương Mắc, Trần Duy Phương, Phương Kỳ Ô, Đoàn Thế Nguyễn, Nguyễn Phát Lợi, cùng huyện Cái Nước, Cà Mau.
Đến 17 h 30 cùng ngày, do có ý định đánh bài nên Phương Mắc chạy đi mua bài ở tiệm tạp hóa.
Tại đây, Phương Mắc thấy hai người lạ là Nguyễn Vũ Kha và Nguyễn Hoàng Nam ngồi uống nước và nhìn chằm chằm vào mình.
Lời qua tiếng lại, cho là hai người này chửi mình nên Phương Mắc chạy về quán cà phê, vào trong lấy con dao tự chế rồi rủ bốn người bạn đi công chuyện.
Khi đến tiệm tạp hóa, thấy Kha và Nam còn ngồi trong quán, Phương Mắc cầm dao xông vào chém liên tiếp vào người Kha, làm Kha bị thương ở cổ, tay trái và bàn tay phải.
Kha cầm ghế lên chống đỡ và đẩy Phương Mắc té xuống nền quán.
Thấy Phương Mắc té, Nam liền đứng lên lấy ghế định ném về phía Phương Mắc để ngăn cản Phương Mắc chém Kha.
Cùng lúc bốn người bạn của Phương Mắc xông vào quán hỗ trợ, cụ thể Lợi đánh Kha bằng tay, Phương Kio và Lỉnh đánh Nam bằng tay, Nguyễn dùng nón bảo hiểm đánh Nam.
Do Kha và Nam năn nỉ nên Phương Mắc và bốn người bạn trở về quán cà phê và khoảng 5 phút sau thì giải tán.
Thương tích của Kha được giám định là 25%, Nam bị thương nhẹ, không giám định thương tích.
Ở hai cấp tòa sơ thẩm và phúc thẩm, 4 trên 5 bị cáo kêu oan, trong đó có Lình.
Tuy nhiên, cả hai phiên tòa đều tuyên lĩnh 30 tháng tù về tội cố ý gây thương tích với vai trò đồng phạm.
Cho rằng mình bị oan, Linh làm đơn kháng cáo.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau xét xử phúc thẩm và tuyên y án sơ thẩm, Linh đã gửi thư tuyệt mệnh với đoạn clip dài 2 phút 54 giây cho luật sư của mình ở thành phố Hồ Chí Minh, rồi uống thuốc trừ cỏ tự tử và tử vong sau đó.
Trước khi uống thuốc trừ cỏ, Lỉnh đã để lại lá thư tuyệt mệnh và đoạn clip nói lên những oan ức của mình.
Trong nội dung lá thư cũng như trong clip, Lỉnh vĩnh biệt với người thân, căn dặn mọi người cố lo cho ba đứa con thơ của mình và minh oan cho Lỉnh.
Trước thông tin liên quan đến một bị cáo ở Cà Mau tự vẫn vì cho rằng bản án oan sai, ngày 22 tháng 3, phóng viên có cuộc trao đổi với Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau Hà Thanh Hùng để làm rõ thông tin dư luận quan tâm.
Ông Hùng cho biết, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo tỉnh về sự việc này.
Về nguyên tắc, bản án đã tuyên không được sửa khác đi, chúng tôi cũng không có thẩm quyền can thiệp vào bản án phúc thẩm đã tuyên liên quan đến vụ bị cáo Lình tự tử.
Quan điểm lập luận và quyết định của hội đồng xét xử đã được thể hiện rõ trong bản án.
Ông Hùng cũng cho hay, đây là trường hợp chưa từng xảy ra ở Cà Mau nên cũng chưa có quy định phải thực hiện công việc gì trong trường hợp này.
Theo hồ sơ ban đầu, cả năm bị cáo gồm Trần Duy Phương, Phương Mắc, Trần Duy Phương, Phương Kio, Lê Minh Lĩnh, Nguyễn Phát Lợi và Đoàn Thế Nguyễn đều thừa nhận tất cả hành vi phạm tội của mình.
Hành vi và lời khai của các bị cáo hoàn toàn trùng khớp với nhau. Tuy vậy, bị cáo Lỉnh kêu oan nhưng không cung cấp được chứng cứ để chứng minh mình bị oan.
Trong khi đó, các bị cáo Trần Duy Phương, Phương Mắc, Trần Duy Phương, Phương Kiều, Nguyễn Phát Lợi và Đoàn Thế Nguyễn đã nộp tiền bồi thường cho bị hại là 100 triệu đồng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết, mặc dù bị cáo Lỉnh không phải là người trực tiếp gây án, nhưng bị cáo với vai trò là đồng phạm hỗ trợ giúp sức đánh Nguyễn Hoàng Nam và Nguyễn Vũ Kha, khiến Nguyễn Vũ Kha bị thương tật với tỷ lệ 25%.
Do vậy, bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau tuyên y án sơ thẩm là đúng người, đúng tội, không bỏ sót tội phạm, đúng theo trình tự quy định của pháp luật.
Liên quan đến việc bị cáo Lỉnh tự vẫn, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau Hà Thanh Hùng chia sẻ, đây là sự việc đáng tiếc, nếu bị cáo cho rằng bị oan thì có thể đề nghị tòa án cấp trên xem xét giải quyết.
Trước đó, bản án hình sự sơ thẩm số 49/2023 HSST ngày 25 tháng 8 năm 2023 của Tòa án Nhân dân huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã tuyên xử bị cáo Trần Duy Phương, Phương Mắc 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Các bị cáo Trần Duy Phương, Phương Kio, Lê Minh Lĩnh, Nguyễn Phát Lợi, Đoàn Thế Nguyễn cùng bị phạt 2 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích, theo điểm D khoản 2 điều 134 Bộ luật hình sự.
Ngày 5 tháng 9 năm 2023, các bị cáo Trần Duy Phương, Phương Mắc, Trần Duy Phương, Phương Kiyo, Nguyễn Phát Lợi, Lê Minh Lĩnh đều kháng cáo, đề nghị hủy bản án sơ thẩm vì cho rằng án sơ thẩm vi phạm nghiêm trọng thủ tục tố tụng, đánh giá không công tâm, khách quan, có dấu hiệu làm giả, làm sai lệch hồ sơ vụ án.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị áp dụng điểm A khoản 1, điều 355, 356 Bộ Luật Tố tụng Hình sự, đề nghị không chấp nhận yêu cầu kháng cáo của các bị cáo, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Sau khi tòa tuyên án và nắm thông tin bị cáo Lỉnh kêu oan, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh đã truyền đạt ý kiến của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau, chỉ đạo Công an tỉnh, Tòa án nhân dân tỉnh kiểm tra báo cáo lại quá trình thực hiện công tác xét xử.
Theo Tòa án Nhân dân tỉnh, khi tuyên án xong, 5 bị cáo ra khỏi trụ sở tòa án vẫn đảm bảo an ninh trật tự.
Trong vụ án này, bị cáo Lê Minh Lĩnh phạm tội với vai trò giúp sức.
Các chứng cứ chứng minh cho hành vi phạm tội của Lỉnh đã đầy đủ.
Chính bị cáo Lỉnh đã viết nhiều bản tường trình, tham gia bản cung.
Và thừa nhận nội dung có tham gia giúp sức cho Trần Duy Phương, Phương Mắc đánh Nguyễn Hoàng Nam.
Lời nhận tội của Lỉnh phù hợp với kết quả điều tra của các bị cáo còn lại.
và những người chứng kiến sự việc, phù hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường, biên bản nhận dạng người.
Liên quan đến vấn đề này, ngày 23 tháng 3, gia đình bị cáo Lê Minh Lĩnh.
Đã gửi đơn yêu cầu đến tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Chánh án Tòa án nhân dân tỉnh Cà Mau.
Trong đơn yêu cầu có nội dung.
Chúng tôi thừa nhận việc Lê Minh Lĩnh tự tìm đến cái chết là dại dột.
Đồng thời gia đình bị cáo xúc động bày tỏ sự cảm ơn lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau.
Đã dành sự quan tâm chia sẻ, thương xót cho gia đình chúng tôi để yêu cầu lực lượng công an.
Tòa án tỉnh Cà Mau kiểm tra, báo cáo lại quá trình thực hiện công tác xét xử.
Bên cạnh đó, đại diện gia đình bị cáo Lỉnh cũng yêu cầu chánh án xem xét làm rõ.
Và trả lời một số nội dung đã nêu trong đơn.
Ngày 25 tháng 3, ông Lê Văn Ngời, Chánh văn phòng Ubnd tỉnh.
kiêm người phát ngôn của Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết.
Đã chuyển đơn yêu cầu của gia đình bị cáo Lê Minh Lĩnh, 33 tuổi.
ngụ xã Lương Thế Trân, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đến cơ quan chức năng xử lý.
Ngoài ra, ông Ngời cũng thông tin sau khi được thông tin vụ việc bị cáo Lê Minh Lĩnh tự tử.
Ubnd tỉnh đã trực tiếp nắm bắt thông tin từ các ngành có liên quan.
Đồng thời có các chỉ đạo xử lý cụ thể.
Được biết, đơn yêu cầu của gia đình bị cáo Lỉnh bao gồm một số nội dung thắc mắc.
Gửi đến Chánh án Tòa nhân dân tỉnh Cà Mau.
Cùng ngày 25 tháng 3, anh Lê Minh Dùm, anh ruột của Lỉnh.
Xác nhận gia đình đang gửi đơn đến cấp thẩm quyền cao hơn để kêu oan cho em trai.
Theo các luật sư, quá trình điều tra vụ án đã xảy ra những lỗi nghiêm trọng về tố tụng.
Đó là những vi phạm như dựng hiện trường lúc khoảng 15 giờ, trời nắng, ánh sáng rõ ràng.
Trong khi vụ ẩu đả diễn ra lúc gần 20 giờ, trời mưa nhỏ, ánh sáng đèn led tại hiện trường rất mờ nhạt.
Khi dựng lại hiện trường, điều tra viên đã cho người đóng thế vai của bị cáo Lỉnh.
Dù Lỉnh vẫn ở ngay địa phương.
Một số biên bản ghi lời khai của Lĩnh đầu tiên cũng như bản tự khai viết tay của Lĩnh lần đầu tiên.
Đã không còn trong hồ sơ vụ án.
Vấn đề giám định thương tích cũng có những bất thường.
Sự việc xảy ra ngày 21 tháng 3 năm 2022.
Nhưng bản X quang xương ngón tay của Kha lại được chụp vào ngày 21 tháng 2 năm 2022.
Tức chụp trước một tháng.
Bị hại khai nhập viện điều trị đúng ngày 21 tháng 3 năm 2022.
Tức ngày bị chém.
Xuất viện ngày năm tháng 4 năm 2022.
Nhưng lại có việc ngày 22 tháng 4 năm 2022.
Bị hại Kha lại nhập viện để khâu điều trị thương tích.
Các bị cáo đề nghị giám định lại thương tích.
Và làm rõ trong 17 ngày sau khi xuất viện.
Kha có đánh nhau với ai không mà trở lại bệnh viện để khâu, điều trị thương tích.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử không chấp nhận cho giám định lại.
Và cũng chưa làm rõ thời gian 17 ngày này Kha có đánh nhau với ai khác hay không.
Các chữ ký của Kha tại nhiều bút lục trong vụ án rất khác nhau.
Có 15 bút lục ký tên Kha, viết chữ in hoa.
Trong khi đó, 10 bút lục khác ký tên Vũ Kha.
Với chữ thường và in hoa xen lẫn.
Các bị cáo và luật sư cho rằng đó là những vi phạm tố tụng nghiêm trọng.
Khiến kết quả điều tra đã có không đáng tin.
Ảnh hưởng đến sự thật của vụ án.
Do đó vụ án cần được điều tra lại.
Viện Kiểm sát và Tòa án Nhân dân hai cấp ở Cà Mau.
Đều xác định có những vi phạm tố tụng.
Nhưng không nghiêm trọng.
Không làm ảnh hưởng đến kết quả xét xử khách quan của vụ án.
Cụ thể, việc rút bỏ biên bản lời khai ban đầu.
Cũng như tờ tự khai ban đầu của bị cáo Lỉnh.
Đã được làm rõ là do người thực hiện không đúng thẩm quyền.
Không hợp pháp nên bỏ ra.
Còn các biên bản lời khai của Lỉnh.
Do điều tra viên Lê Quốc Huy lập ở phường 5.
Thành phố Cà Mau.
Ngày 9 tháng 8 năm 2022.
Được lý giải là không bị rút bỏ.
Chỉ là điều tra viên Huy ghi nhầm địa điểm lập.
Về giám định lại, Tòa án nhân dân huyện Cái Nước.
Cho rằng không cần thiết.
Vì tòa đã xác minh tại cơ quan giám định.
Đảm bảo có cơ sở và chính xác.
Đối với tình tiết dựng hiện trường.
Sai thời điểm, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Cà Mau.
tại phiên tòa phúc thẩm ngày mười chín tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi bốn cho rằng dựng hiện trường.
Chỉ là chứng cứ tham khảo.
Còn chữ ký, chữ viết khác nhau của bị hại Kha.
Là do tay Khang bị đau bởi vết thương bị Phương mác chém.
Nên viết lúc thế này lúc thế khác.
Đặc biệt tại phiên tòa phúc thẩm.
Ngày 19 tháng 3 năm 2024.
Bị cáo Phương Mắc giao nộp một đoạn ghi âm.
Mà theo bị cáo Phương mắc là của bị hại.
Nguyễn Vũ Kha nói trực tiếp với mình.
Có nội dung là Kha từng cho tiền.
Hai điều tra viên trong vụ án tiền cà phê.
Mỗi người 5 triệu đồng.
Tại căng tin công an huyện Cái Nước.
Dù đã tiếp nhận đoạn ghi âm trên.
Nhưng quá trình xét xử cũng như tuyên án phúc thẩm.
Vào sáng ngày 20 tháng 3.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau.
Đã không đưa ra nhận định gì về vấn đề này.